Pháp đã quyết định thắt chặt các điều kiện đi lại đối với những người chưa được tiêm chủng tại 8 quốc gia thành viên của Liên minh châu Âu là Đức, Áo, Bỉ, Hy Lạp, Hungary, Iceland, Hà Lan và Cộng hòa Séc.
Du khách chưa được tiêm phòng đến từ các quốc gia trên phải xuất trình xét nghiệm PCR hoặc xét nghiệm kháng nguyên được thực hiện trong vòng 24 giờ trước khi khởi hành đến Pháp.
Ngay cả với khách du lịch Pháp, nếu chưa được tiêm phòng thì cũng phải đáp ứng các điều kiện nghiêm ngặt về dịch tễ và cũng không thể đi du lịch châu Âu nếu không thực hiện một hoặc nhiều xét nghiệm PCR trước khi rời Pháp hoặc từ các nước nói trên trở về.
Chính phủ Italy đã siết chặt quy định thẻ xanh trên các phương tiện giao thông công cộng liên vùng trong bối cảnh số ca mắc mới COVID-19 ở nước này gia tăng.
Các hành khách đi tàu đường dài và liên vùng phải xuất trình thẻ xanh trước khi lên tàu ở các ga trung tâm.
Cơ quan y tế và cảnh sát đường sắt được phép cho dừng tàu.
Trong trường hợp phát hiện hành khách trên tàu có các triệu chứng liên quan đến COVID-19. Quy định thẻ xanh không bắt buộc đối với hành khách đi phương tiện giao thông công cộng ở địa phương.
Tuy nhiên, sắc lệnh mới quy định taxi được chở tối đa hai hành khách ở hàng ghế sau nếu họ không phải là thành viên của cùng một gia đình.
Iceland yêu cầu người dân làm việc từ xa trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 và phải nhập viện điều trị đang tăng đột biến trên toàn quốc.
Thủ tướng Michel Martin nhấn mạnh, ngày càng thấy rõ Iceland đang trải qua một đợt bùng phát mới của dịch COVID-19.
Do đó cần có hành động ứng phó ngay lập tức.
Hiện Iceland đang triển khai chương trình tiêm mũi vaccine tăng cường ngừa COVID-19 cho những người trong độ tuổi từ 50 đến 64.
Thủ tướng Martin cho biết cơ chế áp dụng thẻ y tế ngừa COVID-19 của Iceland sẽ được thực hiện tại tất cả các rạp chiếu phim và rạp hát.
Trong khi các quán bar, quán rượu và cửa hàng ăn uống phải đóng cửa trước nửa đêm.
Israel mới chỉ mở cửa trở lại hoàn toàn vào ngày 22 tháng 10 vừa qua.
Sau 18 tháng phong tỏa để kiềm chế chuỗi lây lan của dịch bệnh.
Đức áp đặt nhiều biện pháp cứng rắn phòng dịch.
Quy tắc 2G 3G, quy tắc với những người đã tiêm đủ vaccine, đã khỏi bệnh và đã xét nghiệm được nhiều địa phương tại Đức áp dụng.
Bang Sachsen, điểm dịch nóng nhất nước Đức, chỉ cho phép những người đã tiêm vaccine hoặc có chứng nhận đã từng mắc COVID-19 được tới một số địa điểm công cộng.
Những người chưa tiêm đầy đủ vaccine covid mười chín, trừ trẻ em, thiếu niên và một số trường hợp nhất định không thể tiêm.
Sẽ không được phép tham dự các sự kiện, hoạt động trong không gian kín.
Tại các bang khác, người chưa tiêm phòng COVID-19 làm việc tại các cơ sở dưỡng lão phải xét nghiệm hàng ngày.
Chính phủ Đức cũng đang lên kế hoạch áp dụng quy tắc 2G.
Tức là những người đã tiêm vaccine hoặc đã bình phục sau khi mắc covid mười chín.
Nếu muốn tham gia một số sự kiện nhất định vẫn phải bắt buộc xét nghiệm PCR.
Số ca tử vong vì COVID-19 tại Nga cao nhất kể từ khi dịch bùng phát.
Trong ngày 17 tháng 11, Nga có hơn 36.000 ca nhiễm mới COVID-19.
Mức thấp nhất trong vòng 3 tuần qua.
Tuy nhiên, số ca tử vong trong ngày lại tăng lên với một mức mới.
247 người, cao nhất từ khi dịch bệnh bùng phát cho đến nay.
Sự gia tăng không ngừng con số tử vong do COVID-19 đang là điều lo ngại nhất ở Nga.
Hệ thống y tế Nga vẫn đang hoạt động trong áp lực cao.
Khi số ca tử vong nhiễm COVID tại đây liên tục lập các kỷ lục buồn.
Theo Bộ Y tế Nga, phần lớn các trường hợp tử vong được ghi nhận là những người trên 60 tuổi.
Mắc các bệnh nền và không tiêm phòng vaccine.
Theo các chuyên gia dịch tễ.
Tình hình COVID-19 tại Nga chỉ có thể được cải thiện hơn khi các người dân tích cực tiêm vaccine.
Và tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Mới đây, Cơ quan Giám sát Sức khỏe và Quyền lợi người tiêu dùng Nga.
Đã đề xuất tăng mức độ bao phủ xét nghiệm COVID-19 trong dân số.
Từ 200 trên 100.000 dân đến 300 trên 100.000 dân mỗi ngày.
Điều này được cho là sẽ nhanh chóng phát hiện bệnh và ngăn chặn sự lây lan trong nước.
Đồng thời, cơ quan này đã gia hạn các quy tắc dịch tễ phòng chống COVID-19 tại Nga đến năm 2024.
Tính đến thời điểm này, tại Nga mới chỉ có gần 60 triệu dân đã tiêm xong vaccine ngừa COVID-19.
Tỷ lệ miễn dịch cộng đồng nước này đạt gần 50%.
Nga đang thiết lập giai đoạn chuyển tiếp để tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Từ nay đến ngày 1 tháng 2 năm 2022, khi hệ thống mã QR được đưa vào sử dụng.
Theo Tuổi Trẻ, số liệu mới nhất của Bộ Y tế cho thấy tính đến ngày 16 tháng 11.
Việt Nam đã nhận 135 triệu liều vaccine ngừa covid mười chín và đã phân bổ 116 triệu liều.
Nhưng số tiêm chủng mới đạt trên 101 triệu liều, tức là còn trên 30 triệu liều trong kho.
Trong khi đó, theo kế hoạch, đến hết tháng 12 năm 2021.
Việt Nam sẽ tiêm chủng đủ hai mũi cho toàn bộ dân từ 18 tuổi và tiêm mũi một cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Nhiều tỉnh miền Tây vẫn cần vaccine.
Tại 13 tỉnh miền Tây, khu vực đang bùng phát dịch mạnh từ thời điểm mới giãn cách trở lại đây cho thấy.
Tỷ lệ tiêm chủng còn thấp.
Trong đó, Long An đã tiêm trên 2,87 triệu mũi.
Gồm gần 1,48 triệu mũi 1, 101,73% và trên 1,39 triệu mũi 2, 96,0.
Vaccine đã nhận hơn 2,9 triệu liều, đã tiêm 2,6 triệu liều, tỷ lệ sử dụng 89,2% số liều vaccine được cấp.
Tỉnh cần 391.500 liều tiêm cho trẻ dưới 17 tuổi.
Vĩnh Long đã tiêm trên 1,1 triệu mũi, số đã tiêm mũi 1 trên 750.300 người, đạt khoảng.
97,57%. Số đã đủ hai mũi là gần 357.430 người, đạt 46,.
Thành phố Cần Thơ đã tiêm mũi 1, người trên 18 tuổi là 95,9%.
Tổng số liều vaccine đã nhận trên 1,3 triệu liều, đã tiêm trên 1,2 triệu liều, đạt chín mươi.
Thành phố đang cần 500.000 liều Verocell để tiêm mũi 2, đã có thông báo được cấp 200.000 liều.
Còn 300 liều chưa nhận.
Và 22.550 liều Pfizer.
Để tiêm đủ hai mũi cho trẻ em.
An Giang nhận trên 2,4 triệu liều, đến nay đã tiêm trên 2,1 triệu liều, đạt 86,98% tổng số vaccine đã nhận.
Tỷ lệ mũi 1 đạt 59,23% và mũi 2 đạt 61,56% nhóm từ 18 tuổi trở lên.
Tỉnh cần thêm cho cả người lớn và trẻ em khoảng 400.000 liều.
Tiền Giang nhận trên 2,5 triệu liều, đã tiêm trên 1,9 triệu liều, đạt 77,4% tổng số vaccine đã nhận.
Tỷ lệ mũi 1 trên 1,2 triệu liều đạt 87,8% và mũi 2 là 654.000 liều, đạt 44,7% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Tỉnh cần thêm cho cả người lớn và trẻ em khoảng 300.000 liều.
Cũng theo Tuổi Trẻ, Bộ Y tế vừa có văn bản hỏa tốc gửi bí thư các tỉnh ủy, thành ủy trong cả nước.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Theo Bộ Y tế, ngay từ năm 2020, Chính phủ, Bộ Y tế đã nỗ lực tiếp nhận các nguồn vaccine phòng COVID-19.
Để tiêm chủng cho người dân.
Đến hết ngày 13 tháng 11 năm 2021, Bộ Y tế đã phân bổ được 116 triệu liều vaccine tới các địa phương.
Và các đơn vị để triển khai tiêm chủng.
Để tăng cường quản lý, sử dụng hiệu quả vaccine phòng covid mười chín, Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc.
Đề nghị bí thư các tỉnh ủy, thành ủy chỉ đạo Sở Y tế khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Để nhanh chóng đạt được tốc độ bao phủ mũi một cho 100% người dân từ 18 tuổi trở lên.
Ưu tiên các đối tượng từ 50 tuổi trở lên và người có bệnh nền.
Và tiêm mũi 2 cho những đối tượng đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Chủ động ra soát tình hình sử dụng vaccine, tổng hợp và báo cáo số lượng vaccine phòng covid mười chín.
Được cấp từ nguồn Bộ Y tế và các nguồn khác, nguồn do doanh nghiệp viện trợ trực tiếp cho địa phương.
Số vaccine còn tồn và báo cáo nguyên nhân.
Trong trường hợp địa phương không kịp sử dụng và không có nhu cầu sử dụng số vaccine được cấp.
Phải báo cáo kịp thời cho các viện vệ sinh dịch tễ để điều phối đảm bảo sử dụng vaccine hiệu quả.
Địa phương, đơn vị nào nhận vaccine từ nguồn khác không báo cáo Bộ Y tế.
Không kiểm định theo quy định mà tự tổ chức tiêm thì phải chịu trách nhiệm, Bộ Y tế nêu rõ trong văn bản.
Cũng theo Bộ Y tế, các sở y tế phải đề xuất nhu cầu cần cấp từ nay đến cuối năm.
Để bao phủ đủ mũi cho toàn bộ đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi trên địa bàn và nhu cầu vaccine năm hai nghìn hai mươi.
Báo cáo Bộ Y tế trước ngày 20 tháng 11 năm 2021.
Sau ngày 20 tháng 11, địa phương nào không có đề xuất.
Được hiểu là không có nhu cầu, Bộ Y tế sẽ không cấp vaccine cho địa phương.
Sở Y tế chịu trách nhiệm trước Thường vụ Tỉnh ủy, Thành ủy và nhân dân.
Về việc không đủ vaccine để tiêm chủng do không đề xuất.
Bộ Y tế sẽ thông báo công khai những địa phương có tiến độ tiêm chủng.
Tỷ lệ bao phủ vaccine thấp trên trang cổng thông tin điện tử.
Chiến dịch và các phương tiện thông tin đại chúng.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã sử dụng đến chiều ngày 16 tháng.
là trên một trăm linh một triệu liều đạt trên tám mươi tám người từ mười tám tuổi trở lên